Sau đây là nội dung chi tiết. Ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã họp phiên thứ 22 dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo, để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động 6 tháng đầu năm, xác định nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2022.
Trong 6 tháng đầu năm, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật đối với 295 đảng viên do tham nhũng, cố ý làm trái, tăng 117 đảng viên so với cùng kỳ năm trước.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật 27 cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý, tăng 20 trường hợp so với cùng kỳ năm trước.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay đã thi hành kỷ luật.
Sáu cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý, trong đó có 10 ủy viên, nguyên ủy viên Trung ương Đảng.
Từ sau phiên họp thứ 21 của Ban chỉ đạo đến nay, các cơ quan tố tụng trong cả nước đã khởi tố mới 297 vụ án trên 682 bị can về các tội tham nhũng, tăng 153 vụ, 298 bị can so với cùng kỳ năm trước.
Các cơ quan thi hành án dân sự đã thu hồi được hơn 9.027 tỷ đồng trong các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Tăng hơn 7 tỷ đồng so với cùng kỳ năm trước.
Đến nay, 63 trên 63 ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của các tỉnh, thành phố đã được thành lập và đi vào hoạt động.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương có sự chuyển biến tích cực.
Phát biểu kết luận tại phiên họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh phải khẩn trương hoàn thành trình Bộ Chính trị ban hành quy định về kiểm soát quyền lực.
Để phòng chống tham nhũng tiêu cực trong các hoạt động kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, thanh tra, kiểm toán, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án, xây dựng pháp luật.
Quản lý, sử dụng tài chính, tài sản công và trong hoạt động báo chí, truyền thông.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ xác minh, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Phấn đấu từ nay đến hết năm 2022.
Kết thúc điều tra 14 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 20 vụ án, xét xử sơ thẩm 25 vụ án, xét xử phúc thẩm 5 vụ án, kết thúc xác minh, giải quyết 21 vụ việc theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ đạo tiếp tục tăng cường, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán.
Trong đó tập trung vào những lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, có nhiều dư luận về tham nhũng tiêu cực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, khẩn trương chuẩn bị và tích cực hướng dẫn, chỉ đạo ban chỉ đạo cấp tỉnh sớm kiện toàn tổ chức và xây dựng.
Hoàn thiện các quy chế, quy trình công tác, tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra để nâng cao chất lượng hoạt động, kiên quyết khắc phục tình trạng trên nóng, dưới lạnh.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, rõ rệt, đồng bộ trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương, cơ sở.
Tiếp tục tiên phong gương mẫu đi đầu trong thực hiện các dịch vụ công trực tuyến của ngành công an, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Bộ Công an phải tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt, đẩy mạnh việc khai thác, kết nối, chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo các điều kiện, tiến độ, chất lượng thực hiện đề án 06.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Hội nghị được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Theo đề án 06, Bộ Công an có nhiệm vụ cung cấp 11 trên 25 dịch vụ công thiết yếu, đến nay đã hoàn thành tích hợp 9 trên 11 trên cổng dịch vụ công.
Đồng thời mở rộng thực hiện 187 trên 224 nhóm dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó phân cấp đến tận cấp xã.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi thực hiện như đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến, cấp hộ chiếu phổ thông online, đăng ký cấp biển số xe mô tô tại cấp xã.
Qua hơn 6 tháng triển khai thực hiện cung cấp dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực cư trú, đến nay tỷ lệ giải quyết đạt 98,2%.
Thống kê từ Bộ Công an, hiện đã cấp trên 68 triệu căn cước công dân gắn chip, trong đó ứng dụng tích hợp căn cước công dân và bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh với tỷ lệ người dân sử dụng đạt trên 73%.
Thí điểm sử dụng thẻ căn cước công dân thay thẻ ATM tại một số ngân hàng lớn.
Từ ngày 18 tháng 7, Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh và xác thực điện tử đi vào hoạt động, đưa Việt Nam chính thức là một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Tuy nhiên, việc triển khai đề án 06 tại công an các đơn vị địa phương còn gặp nhiều khó khăn.
Trong đó, nhiều ý kiến đã tập trung đánh giá về công tác làm sạch dữ liệu dân cư, bảo đảm dữ liệu dân cư gắn với công tác quản lý, cư trú, quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng, phục vụ phòng chống tội phạm.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định các nhiệm vụ của đề án đã được triển khai quyết liệt theo đúng tiến độ.
Thể hiện rõ tinh thần gương mẫu đi đầu của lực lượng công an nhân dân, sự nỗ lực của công an các đơn vị địa phương trong triển khai đề án 06.
Thời gian từ nay đến cuối năm không còn nhiều, nhiệm vụ yêu cầu đặt ra lại rất lớn và có nguy cơ không đảm bảo tiến độ nếu không kịp thời tháo gỡ.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương phải phát huy tính chủ động, đẩy mạnh công tác tham mưu với cấp ủy.
Chính quyền địa phương đẩy mạnh thực hiện đề án 06.
Liên quan đến vấn đề sổ hộ khẩu đang được người dân quan tâm, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị đẩy nhanh tiến độ.
Đảm bảo các điều kiện, lộ trình thực hiện khi bỏ sổ hộ khẩu.
Phải đẩy nhanh tiến độ các công việc để đảm bảo cho việc thực hiện đúng tiến độ việc bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 theo đúng quy định của Luật cư trú sửa đổi.
Không làm cái gì để mà vướng những cái quy định của pháp luật cho nó đồng bộ và cũng tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đối với trường hợp thu sổ hộ khẩu do điều chỉnh thông tin.
Thì phải tạo điều kiện tối đa cấp xác nhận thông tin về cư trú, thông báo số định danh cá nhân cho nhân dân.
Để thực hiện các giao dịch dân sự, thủ tục hành chính.
Tuyệt đối không được gây phiền hà sách nhiễu, làm ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu duy trì thực hiện nghiêm nguyên tắc bảo đảm dữ liệu dân cư.
Luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Đây là điều mang ý nghĩa sống còn đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tại một số nơi thực hiện chưa tốt, nguy cơ lớn khi đưa vào ứng dụng.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị giám đốc công an các đơn vị địa phương.
Phải quyết liệt, kiên quyết chỉ đạo công tác làm sạch dữ liệu.
Xử lý nghiêm trách nhiệm nếu để sai sót vi phạm.
Bộ trưởng cũng nhấn mạnh.
Phải hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện.
Trước ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Đồng thời, từ nay đến cuối năm 2022.
Phải hoàn thành mục tiêu đưa 100% dịch vụ công của ngành công an lên môi trường điện tử.
Vấn đề tỷ lệ người dân tham gia thực hiện còn thấp, dưới 10%.
Về nguyên nhân chúng ta cũng phải xem xét từ hai phía.
Một là về phía chúng ta cần phải rà soát lại về mặt kỹ thuật.
Quy trình nghiệp vụ.
Xem đã thực sự thuận lợi hay chưa. Đấy.
Theo phản ánh thì việc đăng ký tài khoản trên cổng dịch vụ công cũng còn khó khăn.
Đăng ký đến 2, 3 lần cũng chưa được.
Thì cái việc này chúng ta phải kiểm tra.
Đánh giá lại cái việc này làm sao tạo thuận lợi nhất cho người dân.
Thứ hai, về phía người dân.
Thì cũng đã được tuyên truyền hướng dẫn thực hiện chưa?
Hiện nay vẫn còn tâm lý chưa tin tưởng.
Vẫn giữ thói quen như cũ trong cái thực hiện thủ tục hành chính.
Cái này người dân thì đúng là cũng rất khó.
Có nhiều người thì cũng chưa hiểu biết thực sự.
Về cái công nghệ này đâu, chứ không phải ai cũng hiểu biết được.
Công nghệ cũng không có.
Thì cái này chúng ta phải tiếp tục tuyên truyền.
Nhưng mà nếu mà những người mà đã giao dịch.
Những người có cái việc đó.
Đặc biệt là công dân ở thành phố.
Thì cái này tỷ lệ phải cao hơn nhiều.
Chúng ta cố gắng làm xong trước cái việc này.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Bộ trưởng cũng nhấn mạnh việc đảm bảo.
Vấn đề pháp lý, an ninh, an toàn đường truyền.
Và bảo mật nghiêm ngặt.
Từ trung ương tới cơ sở.
Bảo đảm các điều kiện thực hiện đề án.
Chú trọng công tác tuyên truyền.
Thi đua khen thưởng và tăng cường hợp tác quốc tế.
Bộ trưởng yêu cầu các thành viên.
Ban chỉ đạo phải phát huy vai trò.
Người đứng đầu quyết liệt hơn nữa.
Nhằm tạo sự chuyển biến lan tỏa.
Trong thực hiện các nhiệm vụ đề án sáu.
Trong những tháng cuối năm.
Cũng trong chiều nay, Bộ Công an và Bộ Tài chính.
Tổ chức hội nghị phối hợp công tác giữa hai bộ.
Trong lĩnh vực thuế, hải quan, an ninh tài chính.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Hồ Đức Phước.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chủ trì hội nghị.
Trên cơ sở 5 năm thực hiện thông tư liên tịch.
Giữa hai bộ đã góp phần khắc phục tình trạng.
Trồng chéo, trùng lắp, thiếu trọng tâm trọng điểm.
Trong việc phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh.
Xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong lĩnh vực tài chính, nhất là.
Trong lĩnh vực thuế, hải quan, chứng khoán.
Trong đó các cơ quan chức năng của hai bộ.
Đã phối hợp trong công tác điều tra chống buôn lậu.
Chống trốn thuế, trục lợi thuế.
Đảm bảo an ninh tài chính.
Xử lý nhiều vụ việc vi phạm, tội phạm.
Về chứng khoán, lực lượng hải quan.
Và công an đã phối hợp đấu tranh.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhấn mạnh quan hệ phối hợp liên ngành.
Công an và tài chính đã góp phần.
Tạo môi trường kinh doanh cạnh tranh lành mạnh.
Thúc đẩy sản xuất phát triển.
Tránh thất thu cho ngân sách nhà nước.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Các đơn vị chức năng của hai bộ.
Cần phối hợp chặt chẽ, trách nhiệm.
Và hiệu quả hơn nữa, đặc biệt trong công tác.
Đào tạo cán bộ, khẩn trương xây dựng.
Chương trình phối hợp giữa hai bộ giai đoạn 2022.

Đồng thời tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trong việc trao đổi thông tin.
Liên quan đến chủ trương, chính sách.
Mới của nhà nước trong các lĩnh vực.
Như chứng khoán, thuế.
Chủ động phát hiện, tăng cường đấu tranh.
Với những phương thức, thủ đoạn mới.
liên quan về trốn thuế, gian lận thuế.
Nhất là các lĩnh vực trọng điểm.
Như bất động sản, thương mại điện tử.
Xuất nhập khẩu, hoàn thuế và.
Kinh doanh dịch vụ. Bộ trưởng Tô Lâm.
Cũng mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Phối hợp kịp thời, có hiệu quả.
Của ngành tài chính trong công tác nghiên cứu.
Tham mưu xây dựng các chủ trương.
Chính sách pháp luật trong đấu tranh.
phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian tới.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm.
Ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm gia đình các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn công tác của Bộ Công an.
Do Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ làm trưởng đoàn.
Đã đến thắp hương tưởng nhớ.
Thăm hỏi thân nhân gia đình đồng chí Phạm Hùng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Gia đình đồng chí Mai Chí Thọ.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Gia đình đồng chí Bùi Thiện Ngộ.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Gia đình đồng chí Trần Quốc Hương.
Nguyên Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Gia đình đồng chí Phan Văn Đáng.
Nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Gia đình đồng chí Phạm Thái Bường.
Nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã thăm hỏi, trao quà tặng thân nhân gia đình.
Các đồng chí cố bộ trưởng.
Và các đồng chí nguyên lãnh đạo các đơn vị.
Qua các thời kỳ, bày tỏ sự trân trọng.
Về những cống hiến to lớn của các đồng chí.
Đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp cách mạng nói chung.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Còn trong chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến tri ân.
Dâng hương tưởng nhớ các đồng chí.
Cố lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Tại gia đình các đồng chí.
Cao Đăng Chiếm, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Rốp, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thái Doãn Mẫn.
Nguyên lãnh đạo Trung ương Cục miền Nam.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Triều.
Nguyên Ủy viên Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã thắp hương tưởng nhớ.
Đến các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an.
Và thăm hỏi, tặng quà đối với thân nhân của các đồng chí.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã thông tin đến gia đình.
Các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an.
Về những thành quả mà lực lượng công an nhân dân.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Đón nhận tình cảm của lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác, thân nhân gia đình.
Các cố Thứ trưởng Bộ Công an.
Gửi lời cảm ơn về sự quan tâm.
Chia sẻ, động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục giáo dục con cháu.
Tiếp nối truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Sáng nay, chủ trì hội nghị nhiệm vụ giải pháp công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an nhấn mạnh.
Cần phải coi vaccine là vũ khí hữu hiệu nhất.
Để phòng chống dịch.
Tiêm chủng để đảm bảo sức khỏe công tác.
Là nhiệm vụ chính trị của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Với mục tiêu hoàn thành việc tiêm mũi 4.
Cho 100% cán bộ chiến sĩ đủ điều kiện.
Trước ngày hai tháng 9.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Bộ Công an đã bám sát chỉ đạo.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba.
Cho 100% cán bộ chiến sĩ đủ điều kiện.
Và hiện nay đang khẩn trương triển khai tiêm mũi 4.
Công an các đơn vị địa phương.
Đã chủ động triển khai nghiêm túc.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và thân nhân.
Các đối tượng giam giữ.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương những nỗ lực.
Cố gắng và thành tích của công an các đơn vị địa phương.
Đã đạt được trong công tác y tế.
phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua.
Đã góp phần kiểm soát dịch COVID-19 trên cả nước.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu.
Thời gian tới, Cục Y tế Bộ Công an.
Chủ động nắm tình hình về các biến chủng mới.
Của virus SARS-CoV-2.
Các loại dịch bệnh mới được Tổ chức Y tế Thế giới.
Cảnh báo và đề xuất phương án ứng phó.
Khi bùng phát các dịch bệnh mới này.
Tại Việt Nam, không để xảy ra tình trạng.
Dịch chống dịch. Khẩn trương mua sắm.
Các trang thiết bị, thuốc, hóa chất.
Vật tư y tế, bảo đảm cơ số.
Phục vụ công tác chiến đấu và phòng chống.
Dịch bệnh, chủ động nắm tình hình.
Diễn biến dịch bệnh từ sớm từ xa.
Từ cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Bảo đảm an ninh trật tự, an dân.
An sinh xã hội, tạo điều kiện.
Phục hồi kinh tế xã hội, đặc biệt.
Tăng cường đấu tranh với các thế lực thù địch.
Đối tượng cơ hội lợi dụng tình hình.
Dịch bệnh để hoạt động chống phá.
và vi phạm pháp luật.
Cũng liên quan đến diễn biến dịch bệnh.
Covid-19, ngày 15 tháng 8 vừa qua.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã ban hành.
Công văn về việc tăng cường công tác.
Quản lý báo cáo trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có nội dung ghi rõ.
Tại Việt Nam đã ghi nhận sự xuất hiện.
Của các biến thể phụ mới của biến thể.
Omicron, đó là BA.4.
Tuy nhiên, sau khi đối chiếu.
giả soát lại cục y tế dự phòng
bộ y tế đã bàn hành công văn
Đính chính như sau.
Ngoài biến thể phụ BA.4 và BA.5.
Tại Việt Nam ghi nhận biến thể phụ.
Không phải là biến thể phụ BA.2.
Như đã thông tin trong công văn nói trên.
Tại Việt Nam, biến thể phụ mới.
Được ghi nhận lần đầu tiên.
Tại báo cáo ngày 8 tháng 8 năm 2022.
Của Bệnh viện Bạch Mai.
Như vậy là trong nước đã ghi nhận.
Biến thể phụ BA.4, BA.5.
Nhất là thời gian vừa qua.
Cả nước ghi nhận trung bình khoảng 2.000 ca mắc mới.
Mỗi ngày, số ca mắc đang có xu hướng.
Gia tăng trở lại.
Thiết thực kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân, ngày hôm nay Công an tỉnh Hà Giang.
Tổ chức hội nghị sơ kết một năm.
Triển khai đợt sinh hoạt chính trị với chủ đề.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Và lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Kết nối từ điểm cầu của tỉnh.
Tới 203 điểm cầu cấp huyện xã.
Với trên 2.170 đại biểu.
Đánh giá kết quả một năm triển khai.
Đợt sinh hoạt chính trị với tinh thần.
Vừa làm vừa rút kinh nghiệm để hoàn thiện.
Về nội dung, phương pháp, cách làm.
Hiệu quả thiết thực đã tạo chuyển biến.
Tích cực và toàn diện trên các mặt công tác.
Của công an tỉnh Hà Giang. Nhiều chỉ tiêu.
Công tác bộ giao thực hiện đạt.
Và vượt mức, phát hiện đấu tranh.
Triệt phá nhiều chuyên án lớn về hình sự.
Ma túy, nhiều mô hình quần chúng tham gia.
Giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở hoạt động.
Hiệu quả, lực lượng công an xã chính quy.
Được tăng cường, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở xuất hiện.
Ngày càng nhiều việc làm, hành động.
Thiết thực trong học tập, thực hiện 6 điều.
Bác Hồ dạy công an nhân dân và tinh thần.
Lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an được lan tỏa.
Góp phần củng cố thêm uy tín.
Danh dự và truyền thống vẻ vang của lực lượng.
Công an nhân dân nói chung và công an.
Hà Giang nói riêng. Trên cơ sở.
Những kết quả khởi đầu tích cực, các đại biểu.
Đã thảo luận và thống nhất đề ra.
Phương hướng, giải pháp để.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả đợt sinh hoạt.
Chính trị trong thời gian tới nhằm.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, chiến sĩ công an.
Hà Giang ngày càng trong sạch vững.
Mạnh về chính trị, tư tưởng và đạo đức.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong.
Tình hình mới.
Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang vừa lập.
Biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Huỳnh Công Nhật Hóa, 30 tuổi.
Trú tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Về hành vi vận chuyển trái phép gần 1 kg ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 giờ 10 phút.
Ngày 14 tháng 8, tổ công tác phòng chống ma túy.
Và tội phạm thuộc Bộ Chỉ huy tỉnh An Giang.
Phối hợp đồn biên phòng Vĩnh Quân tổ chức.
Tuần tra kiểm soát biên giới khi đến.
Vành đai biên giới thuộc khu vực khóm Vĩnh Chánh 3.
Phường Vĩnh Quân, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện một thanh niên không rõ lai lịch.
Đưa một chiếc tv màu đen cho Hóa chở đi.
Nghi vấn đối tượng vận chuyển hàng nhập lậu.
Từ Campuchia về Việt Nam nên lực lượng.
Tiến hành truy đuổi, khi đến khu vực khóm Vĩnh Chánh.
Phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Thì tổ công tác tiếp cận yêu cầu đối tượng.
Dừng lại để kiểm tra. Kiểm tra bên trong.
Chiếc tv có cất giấu 5 túi ni lông.
Trong suốt, miệng túi được gập lại.
Và dán băng keo bên trong mỗi bọc.
Có chứa tinh thể chất rắn màu trắng.
Nghi ma túy. Tổ công tác tiến hành.
Đưa toàn bộ người, tang vật, phương tiện.
Về đồn biên phòng Vĩnh Quân để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua giám định tại phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh An Giang, tất cả năm túi ni lông.
Có chứa tinh thể chất rắn màu trắng.
Nói trên là ma túy loại metafetamin.
Có khối lượng hơn 890 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Quân.
Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Thông báo công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc.
Phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục.
Theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Và Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Năm đối tượng bị bắt gồm.
Trần Việt Anh, Phó Chi cục trưởng phụ trách.
Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Nguyễn Thị Huyền Trang, kế toán.
Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Ngô Thị Hiền Lương, thủ quỹ.
Tri cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Nguyễn Thị Bình, cán bộ Cục Dự trữ Nhà nước.
Khu vực Tây Bắc.
Nguyên Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Nguyễn Quang Ngọc, trưởng bộ phận tài vụ quản trị.
Kiêm kế toán trưởng Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Theo kết quả xác minh.
Từ năm 2020 đến năm hai nghìn.
Các đối tượng đã tổ chức thực hiện.
Việc thuê bốc vác gạo nhập xuất kho.
Lập 18 hồ sơ thanh toán bốc vác.
Với đơn giá không đúng thực tế.
Nhằm mục đích rút số tiền công bốc vác.
Chênh lệch giữa định mức so với thực tế chi trả.
Để hưởng lợi với tổng số tiền là trên 1,7 tỷ đồng.